Tối ngày 12 tháng 3, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Đắc Ngọc, huyện Đắc Hà, Kon Tum cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ nổ điện thoại di động khiến một học sinh lớp 7 dập nát bàn tay.
Theo đó, tối ngày 9 tháng 3, bệnh nhi được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Trong tình trạng dập nát bàn tay phải, diện tích 10 x 10 cm, gãy xương ngón tay số 3, 4.
Đứt gân ngón tay số 5, đa vết thương vùng đùi trái, cẳng tay trái, chảy máu vùng mặt.
Được biết, sau khi phẫu thuật cấp cứu, bệnh nhi đã ổn định sức khỏe.
Tuy nhiên cần được cấy ghép phần da, nuôi mô mềm, đồng thời có nguy cơ hoại tử ngón tay số 5.
Hiện tại, bệnh nhi đã được chuyển lên bệnh viện tuyến trung ương.
Trước đó, tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức Hà Nội cũng đã tiếp nhận cấp cứu bệnh nhi 13 tuổi.
Dùng laptop khi đang sạc pin gây nổ, nhập viện trong tình trạng hôn mê, đa chấn thương.
Bao gồm chấn thương sọ não, chảy máu não thất, tụ máu trong sọ, dị vật trong não thất.
Chấn thương hàm mặt, vết thương hàm mặt phức tạp, gãy xương hàm dưới.
Chấn thương nhãn cầu hai bên, chấn thương ngực, nhiều vết thương phần mềm thành ngực.
Tràn máu, tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương chỉnh hình, dập nát cẳng tay trái.
Đa vết thương phần mềm tay phải.
Ngay lập tức, người bệnh được thực hiện các đánh giá chuyên môn và hội trần đa chuyên khoa.
Ekip khoa phẫu thuật ngoại tim mạch lồng ngực đã tiến hành đặt dẫn lưu mảng phổi hai bên.
Ngay khi bệnh nhân nhập viện.
Sau khi ổn định mạch và huyết áp, người bệnh được xử lý đa vết thương phức tạp hàm mặt.
Đồng thời lấy bỏ dị vật, cố định ổ gãy xương hàm dưới bởi ekip khoa phẫu thuật hàm mặt, tạo hình thẩm mỹ.
Tiếp theo đó, ekip khoa phẫu thuật chi trên và y học thể thao đã tiến hành phẫu thuật cắt cụt.
1/3 dưới cánh tay trái, cắt lọc xử lý đa vết thương tay phải.
Cùng hội chẩn với tua trực cấp cứu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức có sự tham gia của các bác sĩ Bệnh viện Mắt Trung ương.
Các bác sĩ đã tiến hành múc nội nhãn hai mắt, lấy bỏ toàn bộ tổ chức nội nhãn còn lại và máu đông.
Sau khi được phẫu thuật cấp cứu, người bệnh được theo dõi, hồi sức tích cực tại khoa hồi sức tích cực 1, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Qua đó, các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên vừa sạc vừa sử dụng điện thoại, laptop, không sạc qua đêm.
Nơi sạc cần cách xa người và vật liệu dễ cháy, không nên dùng điện thoại khi ngồi cạnh khu vực tỏa ra lượng nhiệt lớn như bếp lò, dưới trời nắng nóng.
Khiến thiết bị có thể hấp thụ nhiệt, nóng lên và phát nổ, nên sử dụng thiết bị công nghệ chính hãng có kiểm duyệt an toàn.
Nếu xảy ra sự cố, cần nhanh chóng ngắt nguồn thiết bị để tránh điện giật, băng bó vết thương, bất động chi và chuyển bệnh nhân đến cơ sở y tế để được cấp cứu kịp thời.